Thư ký báo chí của Tổng thống Nga Dmitry Peskov cho hay Điện Kremlin không biết về những thông tin mà tờ báo Thương gia Kommersant của Nga.
Viết rằng trong tháng tới, Tổng thống Nga Vladimir Putin có thể sẽ thông báo tái tranh cử trong cuộc bầu cử Tổng thống diễn ra vào tháng 3 năm sau.
Ông Peskov cũng cam kết sẽ thông báo về chiến dịch tranh cử tổng thống của ông Putin ngay khi bắt đầu.
Thư ký báo chí Tổng thống Nga nêu rõ những kế hoạch như vậy xuất hiện, Điện Kremlin sẽ thông báo.
Theo đó, tờ Kommersant số ra ngày 3 tháng 10 đưa tin vào tháng 11 tới, Tổng thống Nga Vladimir Putin có thể gợi mở khả năng tham gia tranh cử trong cuộc bầu cử Tổng thống năm 2024.
Động thái này mở đường cho nhà lãnh đạo đương nhiệm của Nga tiếp tục nắm quyền ít nhất tới năm 2030.
Kommersant dẫn các nguồn tin giấu tên cho hay trong hội nghị vào tháng 11, các quan chức đang mong đợi Tổng thống Putin có thể tuyên bố ông sẽ tham gia cuộc bầu cử tổng thống vào tháng 3.